Đây là lần đầu tiên ông quan sát được những đột biến này ở cùng một chủng virus SARS-CoV-2.
Theo CNN, một số đột biến của Omicron từng xuất hiện trên các biến chủng khác và là đặc điểm khiến các biến chủng này trở nên nguy hiểm hơn.
Trong số đó có E484A, phiên bản khác của đột biến E484K, có thể khiến một số kháng thể khó nhận ra virus.
Omicron cũng mang N501Y.
Đột biến giúp tăng khả năng lây nhiễm của biến chủng alpha và gamma.
Tuần trước, chuyên gia Scott Weaver thuộc nhánh y tế Đại học Texas báo cáo trên tạp chí Nature rằng đột biến đặc biệt này khiến virus nhân lên tốt hơn ở đường hô hấp trên, mũi và cổ họng và có khả năng lây lan mạnh khi mọi người hít thở, hắt hơi và ho.
Giống như Delta, Omicron cũng có đột biến tên là D614G.
Giúp virus bám vào các tế bào mà nó lây nhiễm tốt hơn.
Điều khiến các nhà khoa học lo ngại rằng Omicron mang theo 32 đột biến trên gai protein, bộ phận giúp virus bám dính vào tế bào cơ thể người và đồng thời là đối tượng mà các loại vaccine COVID-19 nhắm đến.
Tuy nhiên, cho đến nay, chưa có bằng chứng cho thấy điều này đã xảy ra và cũng không thể chỉ nhìn vào số lượng đột biến để kết luận.
Giới nghiên cứu sẽ phải chờ xem.
Có nhiều ca lây nhiễm đột phá do Omicron gây ra hơn các chủng khác hay không.
Một nỗi sợ khác là đột biến có thể khiến virus ít nhạy hơn đối với các phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết những đột biến này chưa chắc đã ảnh hưởng tới các phương pháp điều trị khác, bao gồm thuốc kháng virus đang phát triển hay steroid dexamethasone giá rẻ.
Những trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron được xác định ở Botswana vào ngày 11 tháng 11, trong.
Khi Nam Phi ghi nhận 3 ngày sau đó.
Tại Hồng Kông, một người đàn ông 36 tuổi có kết quả PCR âm tính khi trở về từ Nam Phi hôm 11 tháng 11.
Nhưng lại có kết quả dương tính với biến chủng Omicron vào ngày 13 tháng 11 khi đang cách ly.
Biến chủng Omicron đã lây lan ra nhiều khu vực trên thế giới.
Trong đó có Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch, Hà Lan, Bỉ, Áo, Italia, Israel, Hồng Kông, Botswana và Nam Phi.
Tại Nam Phi, tốc độ lây nhiễm COVID-19 đang tăng nhanh đáng báo động.
Nếu như trong ngày 11 tháng 11, khi ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện.
Nam Phi chỉ ghi nhận 120 ca nhiễm mới ở Gauteng, thì hôm 28 tháng 11, con số này đã lên đến 2.308 người.
Kết quả xét nghiệm PCR cho thấy gần như tất cả các ca bệnh mới đều nhiễm một chủng virus đột biến thiếu đi gen S so với chủng Delta.
Tỷ lệ xét nghiệm dương tính ở Nam Phi vào ngày 11 tháng 11 là 1%, nay con số này đã tăng lên 3,7% sau gần 2 tuần, theo Our World in Data.
Chưa thể kết luận chắc chắn. Vẫn còn quá sớm để kết luận về độc lực của Omicron.
Hôm 28 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới đăng tải thông tin cập nhật về biến chủng mới Omicron.
Kết luận ngày 28 tháng 11 cho thấy vẫn chưa rõ liệu Omicron có khả năng lây truyền cao hơn các biến chủng khác hay không.
Tại nhiều khu vực của Nam Phi, ảnh hưởng bởi biến chủng này, số người có kết quả dương tính tăng lên.
Giới dịch tễ học vẫn đang nghiên cứu để tìm hiểu xem xu hướng trên là do biến chủng Omicron hay yếu tố khác.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng chưa có câu trả lời chính xác người nhiễm chủng Omicron có tình trạng bệnh nặng hơn so với nhiễm chủng khác hay không, bao gồm cả Delta.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ nhập viện ngày càng tăng ở Nam Phi.
Nhưng điều này có thể là do tổng số người nhiễm bệnh ngày càng tăng, chưa chắc xuất phát từ Omicron.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi, một trong những người đầu tiên đưa ra cảnh báo về biến chủng mới, nói với BBC rằng.
Những bệnh nhân nhiễm chủng Omicron của bà và các đồng nghiệp có triệu chứng nhẹ.
Bà bắt đầu thấy bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron xuất hiện các triệu chứng khác so với khi mắc Delta từ ngày 18 tháng 11.
Bệnh nhân nam 33 tuổi cho thấy.
Anh cảm thấy rất mệt mỏi trong vài ngày qua, đau nhức toàn thân và đau đầu, ngứa họng nhưng không đau họng, ho hay mất khứu giác, vị giác.
Những triệu chứng điển hình có liên quan đến các chủng virus corona trước đó.
Tuy nhiên, bà cũng nói rằng đây mới chỉ là quan sát ban đầu giữa bà và các đồng nghiệp, chứ không phải kết luận cuối cùng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết hiện tại không có thông tin nào chứng minh các triệu chứng liên quan đến Omicron khác với các triệu chứng ở biến chủng khác.
Bên cạnh đó, bằng chứng sơ bộ cho thấy có thể người từng mắc COVID-19 có nguy cơ tái nhiễm Omicron cao hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động của Omicron với những biện pháp đối phó hiện có như vaccine.
Vaccine COVID-19 được xem là chìa khóa quan trọng trong việc giảm nguy cơ mắc bệnh nặng, tử vong.
Theo kết quả hiện tại, các vaccine COVID-19 vẫn có hiệu quả với biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, ngay cả khi nếu Omicron được xác định không quá nguy hiểm như các chuyên gia lo ngại.
Sự xuất hiện của các biến chủng này cũng là bằng chứng tiếp theo cho thấy một biến chủng nguy hiểm có thể ra đời bất cứ lúc nào, đe dọa sự khôi phục của cuộc sống bình thường mới.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới đã đưa 5 biến chủng vào danh sách đáng lo ngại.
Alpha, biến chủng được phát hiện lần đầu ở Anh, là nguyên nhân làn sóng dịch bệnh tồi tệ ở Mỹ và châu Âu đầu năm 2021.
Trong khi đó, biến chủng Delta mang tới làn sóng dịch bệnh tồi tệ nhất kéo dài từ tháng 4 đến nay.
Một biến chủng khác trong danh sách đáng lo ngại là Beta. Biến chủng này có những đột biến làm giảm hiệu quả của vaccine COVID-19.